Tại tỉnh Vĩnh Phúc, công an huyện Vĩnh Tường nhận được đơn trình báo của gia đình các cháu nhỏ.
Ở địa bàn xã Tuân Chính, Kim Xá, Tam Phúc, thị trấn Thổ Tàng, thị trấn Vĩnh Tường.
Về việc con em họ bị một đối tượng là nam giới bịt khẩu trang, điều khiển xe mô tô cướp và giật dây chuyền bạc.
Khi đang chơi ở đường ngõ.
Duy Anh với cả cháu đang chơi trong ngõ, xong rồi có một chú đến, xong rồi chú đấy bảo bạn Duy Anh đến.
Chú ấy tháo dây chuyền của bạn Duy Anh, xong rồi cháu quay đầu xe lại, thế là chú đấy cướp của cháu sợi dây chuyền vàng.
Xong rồi chú đã đi về hướng đèn xanh đèn đỏ.
Quá trình điều tra, công an huyện Vĩnh Tường đã làm rõ và bắt giữ Đào Văn Linh, sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, chính là thủ phạm gây ra các vụ cướp và cướp giật dây chuyền bạc.
Của các cháu nhỏ trên địa bàn huyện.
Bản thân Đào Văn Linh là đối tượng nghiện, đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và đánh bạc.
Bản thân là người nghiện ma túy đã lâu, do không có công ăn việc làm ổn định nên trong thời gian gần đây.
Tôi đã nảy sinh ý định là đi cướp giật dây chuyền của các cháu nhỏ để lấy tiền.
Để tiêu xài.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an đã làm rõ Linh gây ra 11 vụ cướp và cướp giật tài sản của các cháu nhỏ.
Tại các địa bàn Vĩnh Tường, Yên Lạc, Bình Xuyên, Sông Lô, Lập Thạch.
Thực hiện một vụ trộm cắp xe mô tô, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đào Văn Linh.
Quá trình điều tra vụ án thì đối tượng khai nhận là đối tượng lựa chọn các cháu nhỏ đeo các dây chuyền vàng hoặc bạc.
Để thực hiện các hành vi gọi là cướp giật tài sản. Vì các cháu nhỏ này là không có sức kháng cự khi các đối tượng thực hiện hành vi.
Vì vậy mà cơ quan công an khuyến cáo đến người dân không để các cháu nhỏ đeo các dây chuyền trang sức.
Để các đối tượng nghiện ma túy, nghiện game hướng tới để.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã bắt giữ nhóm 4 đối tượng dùng mã tấu cướp bánh trung thu.
Các đối tượng gồm Nguyễn Minh Dũng sinh năm 2000, Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân cùng sinh năm 2001, Nguyễn Đức Trí Dũng sinh năm 2000.
Trước đó, rạng sáng 12 tháng 8, khi đã nhậu say, cả nhóm rủ nhau đi xin bánh trung thu về ăn.
Phước điều khiển xe ô tô về nhà, lấy theo một mã tấu bỏ vào cốp xe, chở theo Nhân.
Còn Trí Dũng thì chở theo Minh Dũng trên xe máy đi tìm sạp bán bánh để xin.
Khi đi đến một sạp bán bánh nằm trên đại lộ Bình Dương thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Minh Dũng và Nhân cầm mã tấu phá bạc che cửa sạp bán bánh rồi xin bánh về ăn.
Một thanh niên khác giật vài chiếc đèn lồng chạy ra bỏ lên xe.
Lúc này, hai nhân viên đang nằm ngủ phía trong vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra.
Thì bị Nhân cầm mã tấu đập tủ kính chửi bới, đe dọa và yêu cầu lấy bánh trung thu cho mình.
Vì quá hoảng sợ, hai nhân viên buộc phải làm theo yêu cầu của nhóm thanh niên này.
Nhân yêu cầu nhân viên phải bỏ bánh vào hộp rồi mang ra vỉa hè để cho Dũng lấy bánh bỏ lên xe.
Lúc đầu xin hai hộp nhưng sau đó Nhân đổi ý đòi lấy đủ 5 hộp.
Theo cơ quan công an, nhóm thanh niên này không có nghề nghiệp, thường xuyên ăn nhậu, sử dụng ma túy rồi gây rối, hủy hoại tài sản.
Con trẻ là những người chưa thể chủ động và có các biện pháp tự bảo vệ mình hữu hiệu.
Do đó, các bậc cha mẹ, người thân của các em cần hết sức cảnh giác để có các biện pháp giúp con em mình an toàn.
Không ảnh hưởng tới sức khỏe trong cuộc sống hàng ngày.
Trẻ nhỏ cũng là mục tiêu nhắm tới của các loại tội phạm này.
Với mỗi người dân cũng cần có các biện pháp phòng ngừa, cảnh giác để bảo vệ tài sản và bảo vệ bản thân mình.